Qua công tác tuần tra xử lý vi phạm luật giao thông đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh đã tước giấy phép lái xe hơn 80.000 trường hợp vi phạm.
Những lỗi vi phạm phổ biến bị xử lý tước bằng lái xe là điều khiển phương tiện chạy quá tốc độ quy định, vi phạm về nồng độ cồn, không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông.
Lực lượng chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh đã giữ hơn 60.000 xe vi phạm các loại.
Thực hiện công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong năm 2018, nhất là nâng cao ý thức của người dân khi tham gia giao thông, Cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh áp dụng công nghệ xử phạt qua hình ảnh.
Theo đó, tất cả hệ thống camera trên các tuyến đường ở các quận, huyện sẽ được kết nối với lực lượng chức năng làm cơ sở xử phạt những lỗi vi phạm.